Thái Bình là một trong những địa phương có đàn lợn bị thiệt hại nặng nề nhất vì dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Tổng số lợn mắc và bị tiêu hủy ở địa phương này là trên 320.000 con, thiệt hại ước tính gần 600 tỷ đồng.
Kể từ khi có dịch đến nay đã là hơn 3 tháng, nhưng các gia đình bị thiệt hại ở đây vẫn chưa nhận được tiền hỗ trợ.
Họ đang mong muốn sớm nhận được các giải pháp hỗ trợ để thoát khỏi cảnh khó khăn nợ nần.
Đợt dịch tả lợn châu Phi vừa qua, gia đình ông Huy bị thiệt hại 4 con lợn nái và 35 con lợn con và lợn thịt.
Bỏ nuôi lợn, gia đình ông chuyển sang nuôi ngan và gà.
Vật nuôi mới chưa cho nguồn thu, còn kinh phí hỗ trợ thiệt hại vật nuôi cũ cũng chưa nhận được.
Nên cuộc sống của gia đình ông đang gặp nhiều khó khăn. Của chúng tôi là nuôi lợn là chính, nhưng trước mắt thì kỳ thực có nói là bây giờ cũng hết tiền rồi, hết vốn rồi, mà coi như là nợ tiền cám.
Đồng cảnh ngộ với ông Huy, gia đình ông Lô cũng đang phải gánh một khoản nợ ngân hàng tới vài chục triệu đồng.
Trước đó, đàn lợn của gia đình ông đã bị nhiễm bệnh tả lợn châu Phi với thiệt hại khoảng 100 triệu đồng.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều gia đình tại xã Lô Giang, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Đang lâm vào cảnh nợ nần vì dịch tả lợn châu Phi.
Để chia sẻ khó khăn với người chăn nuôi trong khoảng thời gian chờ giải ngân gói kinh phí hỗ trợ.
Địa phương này cũng đang đề xuất với các ngân hàng cho vay có những hình thức.
Hỗ trợ phù hợp.
Thời điểm này hộ vay lớn nhất là 200 triệu và hộ vay ít thì cũng 30 triệu. Thì qua đây thì chúng tôi cũng rất mong muốn rằng là các ngân hàng thì có cái chính sách hỗ trợ, ví dụ như là giãn nợ chẳng hạn, hoặc là giảm lãi suất chẳng hạn, hoặc là tạo điều kiện cho người ta tiếp tục vay vốn chẳng hạn. Thế thì để người ta có cái vốn đồng vốn người ta quay vòng. Hiện dịch tả lợn châu Phi vẫn đang xảy ra tại tỉnh Thái Bình.
Trong đó số lượng lợn bị tiêu hủy là trên 320 con.
Với tổng trọng lượng 16 tấn, tương ứng khoản kinh phí hỗ trợ vào khoảng 500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do kinh phí địa phương chưa thể bố trí, tỉnh Thái Bình đang phải trình chính phủ.
Và các cơ quan chức năng để sớm có các giải pháp hỗ trợ cho người dân.
Số lượng của Thái Bình là nó rất nặng nề.
Trong khi đó Thái Bình là phải có cái sự hỗ trợ từ kinh phí từ trung ương.
Nên là cái nguồn kinh phí thì chờ trung ương cấp về Thái Bình.
Theo thống kê sơ bộ tại các tỉnh có dịch tả lợn châu Phi.
Hiện nay mới chỉ người chăn nuôi bị thiệt hại trong đợt đầu tại thành phố Hà Nội.
Và một số nơi tại thành phố Hải Phòng đã nhận được tiền hỗ trợ.
Còn lại tại các địa phương khác, ngoài nguyên nhân không có đủ nguồn kinh phí.
Thì cũng do nguyên nhân tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do đó chưa thống nhất được các phương án hỗ trợ cho các hộ bị thiệt hại.